Tại Hà Nội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tổ chức họp báo thông tin về hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch Cao Bằng năm 2000.
Lễ đón nhận danh hiệu Công viên địa chất toàn cầu UNESCO Non nước Cao Bằng, công bố di tích lịch sử.
Địa điểm chiến thắng biên giới năm 1950, huyện Thạch An là di tích quốc gia đặc biệt gắn với chương trình du lịch qua những miền di sản Việt Bắc.
Theo đó, hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch tỉnh Cao Bằng sẽ được tổ chức vào ngày 24 tháng 11.
Với sự tham dự của gần 400 đại biểu, gồm các đồng chí lãnh đạo chính phủ, các bộ ngành trung ương.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân một số tỉnh, thành phố, các doanh nhân, nhà đầu tư.
Cùng thời gian này, tỉnh Cao Bằng sẽ tổ chức 3 sự kiện lớn: lễ đón nhận danh hiệu công viên địa chất toàn cầu UNESCO non nước Cao Bằng.
Công bố di tích lịch sử địa điểm chiến thắng biên giới năm 1950, huyện Thạch An là di tích quốc gia đặc biệt gắn với chương trình du lịch qua những miền di sản Việt Bắc.
Trong đó chương trình du lịch qua những miền di sản Việt Bắc gồm 6 tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn, Thái Nguyên, Lạng Sơn.
Diễn ra từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 11 với nhiều hoạt động phong phú như tuần văn hóa, thể thao, du lịch non nước Cao Bằng.
Các hoạt động thể thao giữa 6 tỉnh Việt Bắc, giới thiệu du lịch ẩm thực sản phẩm, hàng lưu niệm phục vụ khách du lịch 6 tỉnh vùng Việt Bắc.
Triển lãm ảnh miền đất và con người Việt Bắc với chủ đề Trải nghiệm Việt Bắc, khám phá non nước Cao Bằng.
Liên hoan biểu diễn văn nghệ dân gian và trình diễn trang phục dân tộc của 6 tỉnh Việt Bắc.